Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thị Ngọc Minh, sinh năm 1990, Lê Thị Mùi, sinh năm 1979, đều là kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn Tiền Châu và Phạm Văn Phấn, sinh năm 1989, lái xe dịch vụ về hành vi tham ô tài sản.
Bước đầu, cơ quan công an xác định từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 12 năm 2022, Mùi và Minh đã lợi dụng sơ hở trong quản lý của công ty, cấu kết thông đồng với Phấn thực hiện hành vi sửa sổ quỹ, chỉnh sửa phiếu thu tiền để thực hiện 35 lần chiếm đoạt 422 triệu đồng của.